Thưa quý vị, từ tính đa dạng trong điều kiện tự nhiên về địa chất, diện mạo và lịch sử hình thành.
Đã tạo cho cao nguyên đá Đồng Văn những giá trị tiềm năng to lớn để phát triển du lịch, nghiên cứu và giáo dục địa chất.
Vì vậy, tháng 10 năm 2010, công viên địa chất cao nguyên đá Đồng Văn đã được tổ chức giáo dục.
Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là công viên địa chất toàn cầu.
Cho tới nay, cùng với lượng khách du lịch đến với Hà Giang liên tục tăng.
Thì các ứng dụng khoa học kỹ thuật trên một số mặt đời sống, kinh tế xã hội.
Đã góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống cho đồng bào nhân dân các dân tộc đang sinh sống trên vùng cao nguyên đá.
Để có cái nhìn rõ hơn về hiệu quả của những dự án khoa học này.
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân trở lại vùng cao nguyên đá Đồng Văn.
Đây là công nghệ sử dụng hệ thống PAT bơm nước tự động hoàn toàn không sử dụng năng lượng của Đức.
Đang được các cán bộ của Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản Việt Nam lắp đặt tại điểm cao nhất của vùng cao nguyên đá Đồng Văn.
Với công nghệ này, nguồn nước được tận dụng lại từ thủy điện nhỏ Xéo Hồ ở xã Ma Lé, huyện Đồng Văn sẽ được đưa vào bể lọc.
Tiếp đó, nhờ hệ thống bơm áp lực lớn, nước sẽ được đẩy lên bể chứa trên đỉnh núi rồi đưa về hệ thống ống dẫn xuống các bản làng. Cái hệ thống bơm này thì sẽ không phải sử dụng.
Điện mà chỉ sử dụng sức nước để qua hai cái hệ thống bơm PAT các bạn nhìn thấy đây để đưa nước lên cái độ cao rất lớn, và ở cái khu vực này là trên cao 600 m để có thể chia nước về các cái khu vực lân cận thấp hơn.
Theo tính toán của chúng tôi cũng như các nhà khoa học của Đức thì cái lưu lượng nhỏ nhất là 25 lít trên giây, hệ thống này vẫn có thể vận hành được.
Do công trình được lắp đặt trên những sườn núi, xa khu dân cư, giao thông lại không thuận tiện.
Nên để có thể lắp đặt một cách chính xác, đúng yêu cầu kỹ thuật, hạn chế tối đa nguyên liệu và nhân lực thi công.
Đội ngũ các nhà khoa học và kỹ sư thi công đã phải tính toán kỹ lưỡng.
Với rất nhiều phương pháp được đưa ra.
Điều kiện thi công là rất là khó khăn, phải dùng tời mới kéo được lên tuyến để lắp đặt. Độ dốc là góc chênh độ khoảng 42 độ và độ cao độ khoảng gần 1.000 mét. Nhà thầu hoàn toàn là phải bám theo sườn núi và leo lên tuyến, còn không có đường lên tuyến. Được khảo sát thực hiện tại huyện Đồng Văn từ năm 2011, đến nay, sau hơn 7 năm triển khai.
Dự án áp dụng công nghệ bơm PAT đã đem lại hiệu quả thiết thực trong việc cung cấp nước bền vững và lâu dài cho người dân vùng cao nguyên đá. Hiện nay thì là đang ở.
Thưa quý vị, cùng với việc triển khai các giải pháp cung cấp nước sạch một cách ổn định và lâu dài cho người dân vùng cao nguyên đá Đồng Văn.
Thì các mục tiêu về phát triển du lịch bền vững thông qua khai thác tiềm năng về dược liệu, di sản, diện mạo.
Địa chất cũng được các nhà khoa học trong và ngoài tỉnh phối hợp thực hiện.
Một trong những kết quả của việc hợp tác này là việc xây dựng công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Đang được các nhà khoa học của Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ hỗ trợ và từng bước được triển khai xây dựng.
Một trong những nhiệm vụ được các nhà khoa học hướng tới là xây dựng một bảo tàng mini cao nguyên đá Đồng Văn.
Nhằm giới thiệu, trưng bày các hiện vật, bao gồm các mẫu đá hóa thạch, hiện vật đặc trưng thể hiện nét văn hóa.
Đời sống của đồng bào các dân tộc trên địa bàn huyện như công cụ sản xuất, nhạc cụ dân tộc, trang phục truyền thống.
Nhằm mục đích thu hút du khách đến với cao nguyên đá Đồng Văn.
Chúng tôi cũng đã đầu tư một cái đề tài khoa học, xây dựng một cái bảo tàng thiên nhiên mini đặt tại thành phố Hà Giang.
Là cái cửa ngõ để.
Lên cao nguyên địa chất.
Thì đề tài hiện nay đang được Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Chủ trì thực hiện.
Các cái nội dung về khoa học như là đi sưu tầm lấy mẫu, rồi điều tra xã hội học về các cái giá trị về văn hóa.
Giá trị về sinh học thì các anh cũng đã và đang thực hiện.
Tốt, tích cực.
Hiện tại, sau 2 năm triển khai, đã có khoảng 2.000 mẫu vật về địa chất, cổ sinh, động vật, thực vật và côn trùng được sưu tập.
Các mẫu vật này không chỉ hứa hẹn mang đến cái nhìn toàn diện hơn về thiên nhiên Hà Giang cho du khách.
Mà đây sẽ còn là cơ sở khoa học để xác định các giá trị di sản và nâng cao độ hấp dẫn của cao nguyên đá Đồng Văn.
Bảo tàng thiên nhiên cao nguyên đá Đồng Văn ấy, dự kiến sẽ được bố trí ở một cái gian trưng bày của nhà bảo tàng tỉnh.
Nếu mà được bố trí ở đây thì rất thuận tiện cho phục vụ cho các công chúng đến tham quan.
Đặc biệt là các cháu học sinh ở các cái trường ở trên địa bàn Hà Giang và các cái huyện thị trong tỉnh.
Theo đánh giá của các nhà chuyên môn, Bảo tàng thiên nhiên cao nguyên đá Đồng Văn được xây dựng trong khuôn viên Bảo tàng tỉnh Hà Giang.
Sẽ hợp thành một quần thể thống nhất chung, để từ đó người xem sẽ có cái nhìn tổng thể về điều kiện địa chất.
Kinh tế, lịch sử, văn hóa xã hội của cả.
Vùng cao nguyên đá nói chung và vùng đất Hà Giang nói riêng.
Bên cạnh các dự án khoa học lớn mà tỉnh Hà Giang đã và đang bắt tay hợp tác với các nhà khoa học.
Thì việc triển khai các ứng dụng tiến bộ kỹ thuật tới cơ sở nhằm phát triển kinh tế cho người dân.
Tại vùng di sản thiên nhiên này cũng được chính quyền địa phương đặc biệt chú trọng.
Đây là cánh đồng trồng cây đương quy có xuất xứ từ Nhật Bản, diện tích 25 hectare.
Nằm ngay cửa ngõ của công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Do chàng trai dân tộc thiểu số Vàng Thìn Nghì tại xã Quyết Tiến, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang làm chủ.
Để cánh đồng dược liệu luôn xanh mát và phát triển như thế này.
Anh Nghì cho biết đã phải đầu tư không ít công sức.
Vì cây đương quy này là xuất xứ từ Nhật để được di thực về Việt Nam khoảng năm.
Thế thì đã được Viện Dược liệu là chuyển lên.
Hà Giang khoảng năm 9 năm cho đến là năm 2000 thì được Viện Dược liệu là chuyển lên Quyết Tiến.
Tại đây trồng diện tích khoảng 1.000 m.
Thì sau đó là cá nhân tôi cũng tham gia làm công nhân tại đấy.
Thì sau đó là tôi tiếp tục giữ giống là năm này qua năm khác.
Và sau đó đến năm 2016 thì cũng được một số anh chị ở viện dược liệu.
Là hỗ trợ về mặt kỹ thuật nhân giống cây này.
Từng tốt nghiệp trường trung cấp nông lâm của tỉnh.
Được tuyển dụng làm cán bộ khuyến nông xã.
Nhưng Vàng Thìn Nghì vẫn quyết định rời bỏ công việc ổn định đó.
Để khởi nghiệp với dự án trồng cây đương quy Nhật.
Những cuộc thử nghiệm âm thầm kéo dài qua nhiều năm với thất bại nhiều hơn thành công.
Cuối cùng, sau gần 20 năm theo đuổi khát vọng làm giàu từ cây dược liệu.
Vàng Thìn Nghì cũng rút ra quy trình trồng cây đương quy Nhật.
Phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng quê mình.
Giờ đây cánh đồng dược liệu rộng lớn do anh làm chủ.
Đã trở thành mô hình kiểu mẫu trong việc ứng dụng khoa học.
Để chuyển đổi cây trồng có hiệu quả, đem lại thu nhập cao cho người lao động.
Giải quyết việc làm cho người dân trong vùng.
Cái diện tích đất lớn như vậy là có một số hộ gia đình là thành viên của hợp tác xã.
Còn phần lớn là chủ yếu là hợp tác xã đi thuê, thuê trong dân.
Sau đó là thuê đến hộ nào thì hợp tác xã cam kết là sử dụng đúng lao động của hộ đấy là ưu tiên.
Để và tham gia sản xuất ở hợp tác xã. Hợp tác xã sẽ trả lương theo hàng tháng.
Lương công nhân thì trả đến năm 2018 là trả lương công nhân là 4 triệu một tháng trên một người.
Lợi nhuận thu được đến bây giờ thì tạm tính là 1 ha thu lợi nhuận được khoảng 150 triệu một ha.
Song song với việc nghiên cứu đưa một số giống cây dược liệu ngoại về để người dân trồng.
Thay thế diện tích hoa màu cho năng suất thấp thì việc ứng dụng khoa học kỹ thuật nhằm nâng cao chất lượng.
Sản lượng của cây dược liệu địa phương và khép kín quy trình sản xuất cũng được chính quyền địa phương và doanh nghiệp chú trọng, đẩy mạnh.
Đây là vườn ươm giống cây dược liệu của công ty trách nhiệm hữu hạn Bình Minh 3 có diện tích trên 3.000 m hai.
Với các giải pháp khoa học trong tưới tiêu, ươm giống, nhân giống, lai tạo giống phù hợp với thổ nhưỡng khắc nghiệt vùng cao nguyên đá.
Thì việc ứng dụng khoa học kỹ thuật không chỉ giúp công ty Bình Minh 3 mà còn giúp các doanh nghiệp khác gặt hái được thành công nhất định.
Đã xây dựng cái vườn ươm này thì tập trung một khu vực để có thể dễ chăm sóc và cây giống nó đảm bảo, với lại tưới tiêu nó thuận lợi.
Hạt giống nó sẽ mẩy và chắc, nó không bị thoái hóa, mình chăm sóc tốt nữa.
Có rất là nhiều ứng dụng đưa vào đây. Thứ nhất là cái như màng phủ mình thấy đây là để chống cỏ nhất.
Thứ hai là mình trồng theo tiêu chuẩn là GICP để cung ứng ra thị trường những sản phẩm sạch và chất lượng.
Đáp ứng được nhu cầu của người và an toàn cho sức khỏe của con người.
Từ thực tế trên cho thấy, việc đẩy mạnh hợp tác nghiên cứu khoa học thông qua những dự án cụ thể đã và đang triển khai ở vùng cao nguyên đá Đồng Văn.
Một lần nữa khẳng định tính hiệu quả từ mô hình hợp tác giữa ba nhà là nhà nước, nhà khoa học và nhà nông.
Sự hợp tác này không chỉ làm tăng tính hấp dẫn của vùng đất du lịch Hà Giang.
Mà quan trọng hơn là giúp ổn định đời sống và phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững cho chính người dân sống tại vùng lõi di sản công viên địa chất toàn cầu trên con đường hội nhập và phát triển.
Thưa quý vị, mới đây một loại áo bảo hiểm dành cho người đi xe máy do ba cựu sinh viên trường Đại học Bách khoa Hà Nội nghiên cứu, sản xuất đã được nhiều người quan tâm.
Bởi ngoài tác dụng chống nắng.
Chiếc áo này còn có khả năng bảo vệ sự an toàn cho người điều khiển xe máy khi gặp va chạm, tai nạn.
Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển tới quý vị trong phần tiếp theo của chương trình.
Thưa quý vị, qua những hình ảnh vừa rồi, chắc quý vị đã phần nào hiểu rõ hơn về cơ chế hoạt động cũng như cách sử dụng chiếc áo bảo hiểm cho người đi xe máy nói trên.
Được biết, để có thể nghiên cứu và cải tiến ra chiếc áo này, nhóm tác giả đã tự bỏ ra 2 tỷ đồng để thực hiện dòng dã trong vòng một năm chỉ với mong muốn những người đi xe máy được bảo vệ.

Chàng trai là Nguyễn Trọng Xuyên, Nguyễn Văn Phương và Nguyễn Văn Long là tác giả của chiếc áo bảo hiểm có tên VTE cho người đi xe máy đang được nhiều người quan tâm.
Bởi đây là một sản phẩm mới mẻ, lại được tích hợp nhiều tính năng, vừa có tác dụng bảo vệ người điều khiển xe máy khi gặp va chạm, tai nạn, vừa có tác dụng chống nắng.
Để sản phẩm đáp ứng được yêu cầu, nhóm nghiên cứu cho biết phải đầu tư kỹ lưỡng, nhất là phần nguyên liệu sản xuất.
Với nguyên vật liệu để làm nên cái áo bảo hiểm VTE thì chúng tôi đã sàng lọc rất là kỹ.
Chúng tôi tìm đến tận nguồn cung cấp những cái nguồn nguyên vật liệu cung cấp cho những cái áo bảo hiểm khác của những hãng khác ở nước ngoài.
Chúng tôi tìm đến tận gốc.
Ngoài ra thì cái chất liệu để làm nên cái áo bảo hiểm VTE thì ngoài tính năng an toàn và đạt những chỉ số cao.
Thì nó còn ngăn chặn được tia UV 98% để có thể mặc.
Đi đường thay cho áo chống nắng.
Nguyên lý hoạt động của chiếc áo bảo hiểm này tương đối đơn giản.
Cũng giống như ô tô sẽ bung túi khí khi xe bị va chạm.
Với người đi xe máy, khi bị tai nạn, người văng ra khỏi xe thì áo sẽ bung khí phồng lên bảo vệ thân trên và cổ.
Áo mặc khi đi xe máy được kết nối với xe bằng một khóa nhựa và dây kéo linh hoạt.
Áo sẽ được kích hoạt khi khoảng cách từ người đến xe vượt quá khoảng cách kích hoạt.
Tức là khi có va chạm xảy ra, người văng ra khỏi xe, dây sẽ kéo chốt, bùng khí.
Khi đó, bình khí sẽ được mở và giải phóng khí CO2 vào túi khí, làm cho nó phồng lên tức thì.
Túi khí được thiết kế để nằm giữa cơ thể người điều khiển xe với các vật có thể va chạm khi ngã xe.
Áo bảo hiểm sẽ hoạt động như một bộ đệm để hấp thu lực va chạm, giảm nguy cơ chấn thương cho người mặc.
Những bộ phận quan trọng trên cơ thể sẽ được bảo vệ.
So với những cái sản phẩm ở nước ngoài thì vì đây là sản phẩm an toàn nên là bên tôi cũng rất là chú trọng.
Về những các cái quá trình kiểm tra sản phẩm và để đảm bảo được là chất lượng của sản phẩm thì không kém nhiều so với các cái sản phẩm nhập ngoại.
Tuy nhiên thì có thể là giá thành sẽ phù hợp hơn rất là nhiều so với người Việt Nam.
Nhóm nghiên cứu cho biết áo bảo hiểm VTE có giá thành chưa tới 2 triệu đồng mỗi chiếc.
Thấp hơn 5 lần so với các dòng sản phẩm cùng loại tới từ Nhật, Mỹ.
Đặc biệt, sau khi bùng khí, nếu như không bị rách do va chạm.
Thì loại áo này có thể tái sử dụng do được thiết kế để dễ dàng thay thế bình khí nén CO2 trước ngực cho lần sử dụng tiếp theo.
Tính chất công việc của mình hay đi lại ngoài đường.
Cũng muốn đi lại nó an toàn, cũng qua tìm hiểu trên các trang mạng.
Thì thấy áo của nước ngoài là cũng có áo dạng như này nhưng mà giá thành rất cao.
Thì đợt vừa rồi cũng có.
Tìm hiểu xem thì thấy ở trong nước mình thì có công ty làm giá thành thì rẻ, chất lượng tốt.
Thì mình muốn qua xem và mình mua thôi.
Mặc dù áo bảo hiểm được thiết kế tương đối bắt mắt, hợp thời trang, tiện lợi và không cồng kềnh.
Chỉ tương tự như một chiếc áo chống nắng nên khi xuất hiện được nhiều người quan tâm.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu cho biết chặng đường đưa chiếc áo bảo hiểm này tới tay người dân còn rất nhiều khó khăn.
Nhưng với tính năng ưu.
Việt mà nó đem lại, nhóm nghiên cứu hy vọng sản phẩm sẽ sớm được người tiêu dùng đón nhận vì sự an toàn khi tham gia giao thông.
Cũng liên quan đến xe máy, trong mục ý tưởng mới, chúng tôi sẽ tiếp tục giới thiệu đến quý vị một sản phẩm độc đáo, đó là mũ bảo hiểm.
Với thời tiết như hiện nay thì việc lái xe máy ngoài trời là cơn ác mộng với rất nhiều người.
Nhằm khắc phục tình trạng này, một công ty ở Ấn Độ đã phát minh.
Ra thiết bị điều hòa nhiệt độ có thể gắn vào mũ bảo hiểm.
Sản phẩm độc đáo này được kỳ vọng sẽ mang đến một trải nghiệm mới dành cho những người đi xe máy.
Blue Armor, một chi nhánh của hãng điện tử App Mechatronics tại Ấn Độ.
Đã giới thiệu hệ thống làm mát mũ bảo hiểm có tên gọi Blue Snap.
Thiết bị bao gồm một bình chứa nước, quạt điện, bộ tản nhiệt cỡ nhỏ và bộ lọc không khí.
Ý tưởng của hãng là tận dụng hiệu ứng bay hơi nước trên tản nhiệt để làm mát, tương tự khi cơ thể chúng ta toát mồ hôi. So với khi
Cơ thể đổ mồ hôi, điểm khác biệt ở Blue Snap là công nghệ đi kèm một chiếc quạt có nhiệm vụ điều tiết luồng không khí mát vào trong mũ bảo hiểm.
Nhà sản xuất ước tính hệ thống giúp giảm nhiệt độ khoảng từ 6 đến 15 độ C.
Tất nhiên, điều đó còn phụ thuộc vào độ ẩm trong không khí, bởi đây cũng là tác nhân ảnh hưởng đến quá trình bay hơi.
Các cuộc thử nghiệm chiếc mũ này được chúng tôi tiến hành vào mùa hè năm ngoái tại những khu vực khác nhau ở Ấn Độ.
Cho thấy ở Bangalore, Blue Snap có thể giảm nhiệt độ từ 36 độ C.
Xuống còn 25,2 độ C.
Ở Chennai, một khu vực có độ ẩm cao, nhiệt độ được điều chỉnh từ 41 độ C xuống còn 31,1 độ C.
Sở hữu một hình dáng có vẻ hơi cồng kềnh nhưng chắc chắn thiết bị chạy bằng pin này sẽ phát huy tác dụng trong những ngày hè nóng nực.
Bộ lọc không khí có tính chất kháng khuẩn, dung lượng pin có thể sử dụng tới 10 giờ đồng hồ, tùy thuộc vào từng điều kiện cụ thể.
Người dùng được khuyến cáo đổ đầy nước vào bình trước mỗi chuyến đi và thay mới sau 2 giờ.
Mới đây, trong cuộc thi nhận dạng chuẩn đoán khối u não và dự đoán sự phát triển của vùng tụ máu não tại Bắc Kinh.
Một hệ thống trí tuệ nhân tạo đã xuất sắc thắng các bác sĩ ưu tú đầu ngành của Trung Quốc với tỷ số 2-0.
Đây quả là tín hiệu đáng mừng, bởi như vậy có nghĩa là các bệnh nhân liên quan đến bệnh thần kinh lại có thêm một hy vọng mới trong điều trị bệnh.
Hệ thống trí tuệ nhân tạo này có tên gọi BioMind AI, được Trung tâm Nghiên cứu Trí tuệ Nhân tạo chuyên ngành rối loạn thần kinh tại Bệnh viện Tiantan Bắc Kinh phát triển.
Trong vòng đầu tiên của cuộc thi, hệ thống BioMind AI đã chẩn đoán đúng đến 87% trong tổng số 225 trường hợp trong khoảng 15 phút, trong khi nhóm 15 bác sĩ cao cấp chỉ chẩn đoán được chính xác 66.
Theo nhà phát triển, hệ thống chẩn đoán hỗ trợ trí thông minh nhân tạo đã nghiên cứu hình ảnh và dữ liệu các bệnh liên quan đến hệ thần kinh mà Bệnh viện Tiên Tam Bắc Kinh được lưu trữ trong 10 năm qua.
Giúp chẩn đoán các bệnh thần kinh phổ biến như u màng não meningioma và u não thể glioma với tỷ lệ chính xác trên 90%, tương đương với một bác sĩ cao cấp.
Hệ thống trí tuệ nhân tạo không ghi nhớ các khối u, nhưng nó có khả năng trích xuất các tính năng của mình và nghiên cứu các khối u.
Khi hình ảnh một khối u được cung cấp, nó sẽ so sánh khối u đó với những dữ liệu có sẵn và sau đó thực hiện chẩn đoán.
Trong vòng thi thứ hai, AI đã đưa ra dự đoán chính xác 83% trường hợp mở rộng vùng tụ máu não trong 3 phút, vượt qua độ chính xác 63% của nhóm bác sĩ đến từ các bệnh viện nổi tiếng trên khắp Trung Quốc trong hơn 20 phút.
Không bị mệt mỏi và tình trạng luôn ổn định. Công cụ này có khả năng mang lại hiệu quả cao trong việc ứng dụng chẩn đoán lâm sàng các bệnh liên quan đến hệ thần kinh.
Vì vậy, tôi hy vọng thông qua cuộc thi này, nhiều bác sĩ và người dân có thể hiểu thêm về trí thông minh nhân tạo AI.
Theo các chuyên gia, nếu hệ thống AI được áp dụng rộng rãi trong phòng khám, các bác sĩ sẽ được giảm tải khối lượng công việc nặng nề và có thời gian để cống hiến cho nỗ lực sáng tạo hơn trong công việc.
Hệ thống AI cũng có thể giúp bệnh viện cải thiện hiệu quả việc chẩn đoán bệnh và nâng cao độ chính xác.
Những thông tin về hệ thống trí tuệ nhân tạo BioMaya do Trung tâm Nghiên cứu Trí tuệ Nhân tạo.
Chuyên ngành rối loạn thần kinh tại Bệnh viện Tiatan Bắc Kinh, Trung Quốc nghiên cứu, phát triển cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của truyền hình Nhân dân hôm nay.